Vâng thưa quý vị, từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh cho phép mở lại một số hoạt động.
Thành phố cũng đã tháo rỡ các chốt chặn, rào chắn, chốt kiểm soát giao thông trên các tuyến đường nội ô.
Và các tuyến hẻm khu dân cư trên địa bàn, song thành phố vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động.
Trong nội thành và tăng cường tuần tra kiểm soát.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, tp hcm không cấp giấy đi đường.
Tuy nhiên, người dân khi tham gia lưu thông thì vẫn phải sử dụng mã QR của ứng dụng VNEID.
Và ứng dụng y tế tp hcm để cơ quan chức năng kiểm soát lịch sử dịch tễ di chuyển.
Ubnd tp hcm cũng lưu ý người dân không được tự ý đi lại giữa các tỉnh thành phố khác.
Trong khi đó, khi biết thông tin thành phố Hồ Chí Minh sẽ nới lỏng giãn cách.
Từ đêm ngày 30 tháng 9, hàng trăm người dân miền Tây tự phát di chuyển trên quốc lộ về quê.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm soát dịch covid mười chín đã chặn lại do những người này.
Thuộc đối tượng không được phép di chuyển khỏi địa phương.
Đến 22 giờ, hàng nghìn người vẫn xếp hàng dài quốc lộ 1 tê liệt.